Của ô tô. Vụ tai nạn khiến hai thanh niên văng vào lề đường và tử vong tại chỗ. Thưa quý vị, vào đầu năm, một số di tích đền chùa có lượng du khách tham quan lễ bái tăng đột biến, kèm theo lượng hương khói vàng mã được đốt là nguy cơ rất lớn về cháy nổ. Để nhân dân du khách yên tâm vui xuân, cùng với tăng cường công tác quản lý, đảm bảo an ninh trật tự, công tác phòng cháy chữa cháy đã được lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc đặc biệt chú trọng.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận tại xã Tam Quan, huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đền Trình Quốc Mẫu Tây Thiên tại xã Tam Quan, huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc, nằm trên quốc lộ 2B, trục đường chính dẫn đến khu danh thắng Tây Thiên.
Đền chính Quốc mẫu Tây Thiên được coi là điểm di tích đầu tiên trong quần thể danh thắng Tây Thiên.
Sau gần 3 năm chịu ảnh hưởng do đại dịch Covid-19, lễ hội đền trình Quốc mẫu Tây Thiên Xuân Quý Mão sẽ chính thức bắt đầu từ ngày 15 tháng 2 âm lịch.
Theo đúng lễ hội Tây Thiên hàng năm, dự kiến sẽ đón hàng vạn du khách thập phương, Phật tử tới tham quan chiêm bái.
Để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy, Công an huyện Tam Đảo đã phân công cán bộ hướng dẫn, kiểm tra, đôn đốc nhắc nhở, hỗ trợ nhà đền, kiểm tra sửa chữa, bổ sung các phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Thực hiện nghiêm các quy định an toàn trong sử dụng điện, đốt hương, hóa vàng mã.
Đền Trình về cái phòng cháy chữa cháy thì được các cấp các ngành như thể là các đồng chí công an tỉnh, công an huyện và nhất là các đồng chí công an xã đã phối hợp với nhà đền trang bị đầy đủ các thiết bị để coi phòng cháy chữa cháy trong khu vực đền, chùa và cung ông Hoàng, nói chung là rất là đầy đủ. Để nâng cao hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy, Công an huyện Tam Đảo đã tham mưu cho ban quản lý các di tích, cơ sở tín ngưỡng trên địa bàn.
Xây dựng nội quy, quy định đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy và tuyên truyền đến nhân dân, du khách chiêm bái.
Đồng thời triển khai nhiều phương án kế hoạch đảm bảo an toàn phục vụ nhân dân và du khách.
Trong cái thời gian lễ hội như thế này thì anh em chúng tôi là thường xuyên là cũng có cái công tác phối hợp với ban quản lý nhà đền để thực hiện tốt cái công tác phòng cháy chữa cháy. Đấy.
Bên cạnh đó là cũng tuyên truyền đến toàn thể nhân dân đấy là các cái khu vực diễn ra lễ hội này, các khu vực cổng chính, lối ra vào là các du khách người ta đều chấp hành tốt cái quy định phòng cháy chữa cháy.
Hiện tại, công tác phòng chống cháy nổ, đảm bảo an toàn cho người dân du xuân tại các cơ sở tín ngưỡng, di tích.
Đã được triển khai đồng bộ trên địa bàn huyện Tam Đảo.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy hầu hết các vụ cháy đều xuất phát từ sự chủ quan.
Do đó, cùng với sự vào cuộc của lực lượng chức năng thì mỗi người dân cũng cần nâng cao ý thức, chấp hành nghiêm các quy định an toàn phòng cháy khi du xuân vãn cảnh.